Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 69 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm.
2023, 69 năm đã trôi qua, chiến dịch Điện Biên Phủ là một chiến dịch điển hình trong lịch sử cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp của quân và dân ta.
Đánh thắng quân viễn chinh Pháp có tiềm lực quân sự mạnh, vũ khí trang bị hiện đại.
Chiến dịch Điện Biên Phủ kết thúc với thắng lợi hoàn toàn thuộc về nhân dân Việt Nam.
Tháng 5 năm 1954, trên đại ngàn Tây Bắc, quân và dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã đạp bằng mọi khó khăn thử thách, đập tan tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ mạnh nhất Đông Dương của thực dân Pháp.
Và can thiệp của đế quốc Mỹ, dựng nên mốc son trói lọi trong dòng chảy lịch sử dân tộc.
Đồng thời làm chấn động địa cầu, tác động mạnh đến phong trào đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội trên thế giới.
Năm đã trôi qua, lịch sử dân tộc đã bước sang trang mới.
Những bài học và ý nghĩa lớn lao của chiến thắng Điện Biên Phủ vẫn còn nguyên giá trị trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước hôm nay.
Việt Nam đang bước vào giai đoạn mới với khát vọng về phát triển Việt Nam hùng cường.
Đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam đã xác định mục tiêu nỗ lực phấn đấu.
Đến năm 2025, Việt Nam là nước đang phát triển có công nghiệp theo hướng hiện đại, vượt qua mức thu nhập trung bình thấp.
Đến năm 2030 là nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Đến năm 2045 trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Nhìn lại tầm vóc chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ và cuộc kháng chiến 9 năm chống thực dân Pháp xâm lược.
Thế hệ hôm nay càng cảm phục hơn trí tuệ và bản lĩnh đánh giặc của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời tin tưởng vào đường lối lãnh đạo của Đảng.
Tiếp tục kế thừa và phát huy truyền thống vẻ vang trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Thưa quý vị, đến trước ngày 30 tháng 7, công an các địa phương phải bảo đảm việc hoàn thành 100% chỉ tiêu thu nhận hồ sơ căn cước công dân.
Cho toàn bộ công dân đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh.
Đây là một thời hạn được lãnh đạo Bộ Công an đặt ra.
Hiện thì một số xã phường tại một số địa phương đã về đích, thu nhận 100% hồ sơ căn cước công dân.
Còn tại một số tỉnh thì tỷ lệ thu nhận hồ sơ cũng đã đạt từ 95.
Những khó khăn vướng mắc đang từng bước được lực lượng công an các địa phương tháo gỡ nhằm bảo đảm tiến độ đề ra, ghi nhận tại tỉnh Thái Bình.
Đến nay, Thái Bình đã đạt trên 98% tỷ lệ thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Số lượng công dân còn lại được đánh giá là những trường hợp sẽ gặp khó trong quá trình thu nhận.
Về những trường hợp mà công dân hiện nay chưa thu nhận được căn cước công dân.
Thì trong đó phân loại làm 4 cái nhóm đối tượng.
Đối tượng thứ nhất là đối tượng mà đang chấp hành án tại các cơ sở giam giữ.
Tôi cũng sẽ có kế hoạch thu nhận sau khi người ta hết thời hạn chấp hành án.
Đối tượng thứ hai là đối tượng đi nước ngoài.
Chúng tôi cũng đã liên hệ với người thân để mà khi nào công dân về địa phương.
Thì khi đó công an xã sẽ đến tận nơi vận động họ đi làm căn cước công dân.
Đối tượng thứ ba là đối tượng mà hiện nay già, tàn tật.
Và không có cái khả năng nhận biết về nhận biết.
Và mất cái năng lực hành vi.
Thì đối với nhóm đối tượng này, chúng tôi cũng cố gắng khắc phục bằng mọi giá.
Để thu nhận, dĩ nhiên thu nhận đến mức cao nhất.
Các biện pháp với từng nhóm đối tượng hiện đang được Công an tỉnh Thái Bình triển khai.
Trong đó, giao cụ thể cho lực lượng công an cơ sở, đặc biệt là công an xã.
Thành lập các tổ cấp căn cước công dân lưu động.
Thời gian thu nhận kéo dài, không chỉ ban ngày mà tiến hành chủ yếu buổi tối.
Đồng thời đẩy mạnh biện pháp tuyên truyền, vận động người dân đến thu nhận hồ sơ.
Giao cho công an cơ sở, đặc biệt công an xã.
Phải đến tận nơi, tận hộ gia đình, người thân người quen của những người chưa làm căn cước.
Để mà nắm cái lai lịch, cái nơi mà họ đang sinh sống.
Để mà vận động thuyết phục làm bằng được.
Trừ họ không có mặt địa phương thì có giải pháp để thu nhận khi họ về địa phương.
Còn số mà người già tàn tật thì cũng bằng mọi cách để đến tận nơi.
Tận giường bệnh nhân, tận nhà người dân.
Để mà làm.
Thời điểm này, Công an tỉnh Thái Bình cũng đang đẩy nhanh tiến độ thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đối với kèm học sinh sinh từ năm 2004 đến 2007.
Để chuẩn bị tham gia các kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Và tạo thuận lợi cho các em sử dụng dịch vụ công khi đăng ký thi tuyển sinh vào các trường đại học.
Đến nay, Thái Bình đã thu được cơ bản gần như 100% số học sinh đang đi học tại các trường.
Đối với những trường hợp gặp khó.
Hiện Công an tỉnh Thái Bình cũng đang khẩn trương tháo gỡ các vướng mắc.
Số còn lại không đáng kể.
Mà chủ yếu là những học sinh là có sai số định danh cá nhân.
Sai cấu trúc.
Rồi có những cái dữ liệu dân cư sai.
Chúng tôi đang lập hồ sơ.
Đề nghị với cục C06 để mà hủy xác định lại số định danh cá nhân.
Cũng như là cải chính cái hộ tịch.
Cũng như là họ tên.
Cho nó trùng khớp với lại cái dữ liệu mà công dân cung cấp.
Để chúng tôi cấp căn cước công dân.
Hiện lực lượng công an Thái Bình.
Đang khẩn trương rà soát.
Lọc danh sách đối với những trường hợp chưa có căn cước công dân gắn chip.
Điều này đảm bảo không bỏ sót, bỏ lọt.
Và tiến tới 100% công dân Thái Bình đủ điều kiện.
Đều có căn cước công dân gắn chip điện tử.
Thưa quý vị.
Hoạt động tín dụng đen trên địa bàn tp hcm.
Đang gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Ảnh hưởng tiêu cực tới tình hình an ninh trật tự.
Tín dụng đen ngày càng biến tướng, tinh vi hơn.
Núp bóng hình thức cho vay tín dụng tiêu dùng.
Với các tờ rơi quảng cáo giao vặt khắp các đường phố ngõ hẻm, khu dân cư.
Để ngăn chặn tín dụng đen hoành hành.
Vào ngày hôm qua.
Công an tp Hồ Chí Minh đã mở đợt cao điểm tuyên truyền.
Xóa bỏ quảng cáo tín dụng sai quy định.
Để ngăn ngừa tín dụng đen hoành hành biến tướng.
Công an tp Hcm lên kế hoạch phối hợp với các địa phương.
Ban ngành đoàn thể tuyên truyền tới người dân về quảng cáo tín dụng trá hình.
Để người dân không bị sa vào bẫy.
Đồng thời vận động người dân tham gia xóa bỏ các quảng cáo sai quy định.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chỉnh trang mỹ quan đô thị.
Cùng với lực lượng công an.
Các đội thanh niên tình nguyện và địa phương.
Sẽ liên tục ra quân xử lý, giám sát.
Quyết dẹp nạn quảng cáo tín dụng đen.
Ngăn không để tái diễn biến tướng. Đồng.
Thời tiếp tục tăng cường tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Để người dân nâng cao nhận thức.
Chủ động phòng tránh tín dụng đen.
Công an tỉnh Con Tum vừa tiến hành.
Khởi tố và bắt tạm giam hai cán bộ.
Và một lao động hợp đồng thuộc thành phố Con Tum.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Trong dự án chỉnh trang đô thị tạo quỹ đất.
Để thực hiện quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai.
Tại xã Hòa Bình, thành phố Con Tum.
Ba bị can bị khởi tố và bắt tạm giam.
Gồm Nguyễn Thành Nghĩa.
Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Con Tum.
Phạm Phước, Phó Bí thư.
Xã Đoàn Kết, nguyên Chủ tịch xã Hòa Bình.
Lê Hữu Nhân, hợp đồng lao động.
Tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Con Tum.
Theo thông tin ban đầu, sai phạm của ba bị can trên.
Liên quan đến công tác bồi thường hỗ trợ.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Ở thôn 2 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum.
Cuối tháng 10 năm 2022.
Tại thôn 2 xã Hòa Bình.
Có 7 hộ được bồi thường hỗ trợ.
Khi nhà nước thu hồi đất thực hiện dự án.
Chỉnh trang đô thị, tạo quỹ đất.
Để thực hiện quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai.
Với tổng kinh phí hơn 19,7 tỷ đồng.
Trong đó ông Nguyễn Thanh Sang có 4.
Có 3,45 hectare đất trồng cây lâu năm.
Hàng năm cùng cây cà phê, tiêu.
Ăn trái, hoa màu, nhà sàn.
Nhưng được kê khống số lượng.
Để được đền bù hơn 10,7 tỷ đồng.
Một đám cháy đã bùng phát tại bãi trông.
Giữ xe tại địa chỉ số 35 37 Trần Quốc Hoàn.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội vào chiều ngày hôm qua.
Khiến ít nhất 5 xe ô tô và 20 xe máy bị hư hỏng.
Ngọn lửa bùng phát vào khoảng 13 giờ 5 phút.
Chỉ trong ít phút, đám cháy nhanh chóng lan.
Vào các phương tiện và có nguy cơ lan trên diện rộng.
Ngay sau khi phát hiện, người dân.
Và chủ cơ sở này đã dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy đã khẩn trương có mặt.
Tại hiện trường, triển khai các phương án chữa cháy cứu hộ.
Sau khoảng 20 phút, đám cháy.
Được khống chế, dập tắt. Bước đầu xác định.
Có khoảng 5 xe ô tô và một số xe máy.
Bị ảnh hưởng sau vụ cháy. Sau khi.
Ngăn cháy lan và dập tắt đám cháy.
Lực lượng cứu hỏa đã bàn giao cho đội nghiệp vụ.
Công an quận Cầu Giấy để tiến hành khám nghiệm.
Hiện trường phục vụ công tác điều tra.
Cũng trong chiều qua, đội cảnh sát giao thông.
Số 14 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Cho biết đơn vị đang tiến hành.
Xác minh thông tin về vụ việc xe khách.
Đi vào làn khẩn cấp trên đường vành đai 3 trên cao.
Và cản đường xe cứu thương.
Khi đi làm nhiệm vụ.
Vụ việc được xác định xảy ra vào khoảng 18 h.
Ngày 2 tháng 5 trên đường vành đai 3 trên cao.
CT 20 đoạn từ khu đô thị Kim Văn.
Kim Lũ đến Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Cụ thể, camera hành trình từ một ô tô.
Khác lưu thông phía sau vào thời điểm trên.
Đã ghi lại hình ảnh chiếc xe khách.
Chỗ màu đen cố tình chạy.
Vào làn dừng khẩn cấp, thậm chí.
Khi một xe cấp cứu bật đèn ưu tiên cùng.
Còi ủ làm nhiệm vụ để cảnh báo các phương tiện.
Nhường đường thì chiếc xe khách này vẫn.
Cố tình chèn đường. Theo đội cảnh sát giao thông.
Số 14 thì hành vi của tài xế xe khách.
Hiện đang được xác minh, nếu đủ căn cứ.
Sẽ xử phạt hai lỗi không nhường đường.
Cho xe ưu tiên và đi vào làn khẩn cấp.
Mức phạt dành cho hành vi trên là.
Khoảng 12 triệu đồng và tước giấy phép.
Lái xe 4 tháng.
Qua nguồn tin báo của người bị hại.
Vào chiều ngày 5 tháng 5.
Các đội nghiệp vụ của công an thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an phường Mỹ Phú.
Đã bắt quả tang Nguyễn Lê Thành Duy.
Tên thường gọi là Nhí, trú tại thành phố Cao Lãnh.
Có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
2022 đến năm 2023.
Duy có quan hệ tình cảm với.
Một phụ nữ ở huyện Cao Lãnh dù cả hai.
Đã có gia đình riêng. Trong những lần hẹn hò.
Duy đã sử dụng điện thoại quay lại những hình.
Ảnh nhạy cảm của hai người. Từ tháng 3.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Duy nhiều lần dùng clip nóng đe dọa.
Và tống tiền nạn nhân. Vì sợ clip bị.
Phát tán, chồng nạn nhân đã đưa cho Duy.
Tổng cộng hai lần số tiền 6 triệu đồng.
Ngày 4 tháng 5, đối tượng tiếp tục có.
Hành vi tống tiền và đã bị công an thành phố.
Cao Lãnh bắt quả tang khi đang nhận 7 triệu đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp cùng công an địa phương.
Bắt giữ thành công băng nhóm gồm.
Năm đối tượng cho vay lãi nặng với lãi suất.
Từ 240 đến 695% một năm.
Đối tượng trên đều trú tại thành phố Hà Nội.
Theo điều tra ban đầu, đây là nhóm cho vay lãi nặng.
Với lãi suất từ 240 đến 695% một năm.
Với thủ đoạn là phát tờ rơi.
Dán quảng cáo trên cột điện.
Để tiếp cận khách hàng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 170 kg tờ rơi.
Kg cạc visit quảng cáo trái phép.
Hiện công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục truy xét nhóm các đối tượng.
Hoạt động tín dụng đen.
Từ thông tin các tờ quảng cáo.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Đặng Quang Hiếu.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang Hiếu đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại khu phố 3 phường Tân Hiệp.
Thu giữ 429 viên thuốc lắc.
Ba gói ma túy tổng hợp.
Có tổng trọng lượng gần 180 gram. Qua đấu tranh bước đầu, Hiếu khai nhận không nghiện ma túy.
Nhưng do nợ nần nên đã hai lần.
Lên khu vực quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Mua số ma túy với giá 57 triệu đồng.
Về để bán lại cho người nghiện.
Kiếm lời thì bị bắt.
Còn tại tỉnh An Giang.
Một nhóm thanh niên tụ tập thuê nhà nghỉ.
Để sử dụng ma túy đã bị lực lượng công an phát hiện.
Và bắt quả tang.
Vào chiều ngày 13 tháng 5.
Tại một nhà nghỉ trên đường Ung Văn Khiêm.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an đã phát hiện trong hai phòng có 8 thanh niên.
Qua kiểm tra đều dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ ba bọc ni lông bên trong có chứa.
Tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá.
Điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.
Đến việc sử dụng ma túy.